Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 24 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 15.536 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 166 ca.
Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 19 ca.
Tính từ 19 h ngày 23 tháng 7 đến 6 h sáng ngày hôm nay có 3.991 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 4 ca nhập cảnh và 3.987 ca được ghi nhận ở trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.070 ca.